Hội nghị sơ kết trực tuyến với 63 đầu cầu về công tác cải cách hành chính giai đoạn
Và triển khai kế hoạch cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2016-2020 đã diễn ra vào sáng nay tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Trong giai đoạn 2011-2015, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành nhiều văn bản quan trọng.
Nhằm quán triệt đẩy mạnh cải cách hành chính ở các bộ ban ngành địa phương.
Thông qua chủ trì các hội nghị hoặc làm việc với các bộ ngành địa phương.
Thủ tướng Chính phủ và các phó thủ tướng đã có những chỉ đạo sát sao, quyết liệt đối với công tác cải cách hành chính.
Thế nhưng, công tác lãnh đạo chỉ đạo cải cách hành chính chưa thực sự quyết liệt, hệ thống pháp luật còn cồng kềnh, phức tạp.
Tình trạng nợ đọng văn bản quy định chi tiết thi hành luật, pháp lệnh vẫn còn là nguyên nhân hạn chế hiệu lực thực tế của cả hệ thống pháp luật.
Thủ tục hành chính còn rườm rà phức tạp, bộ máy của các cơ quan hành chính còn cồng kềnh.
Bên cạnh đó, chất lượng đội ngũ cán bộ công chức có nơi chưa đồng đều, còn yếu về năng lực.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng yêu cầu cần báo cáo thẳng thắn những vấn đề còn vướng mắc chứ không được báo cáo chung chung.
Thủ tướng nhấn mạnh để thực hiện tốt chính phủ kiến tạo thì bộ máy các cấp chính quyền từ các bộ ngành đến các địa phương cần phải chuyển biến.
Việc nhũng nhiễu từ các cấp chính quyền với người dân và doanh nghiệp gây cản trở, khiến sự phát triển của xã hội chậm lại.
Thủ tướng đặt câu hỏi liệu đây có phải là khâu yếu không?
Thủ tướng yêu cầu ngay tại hội nghị cần phải báo cáo cụ thể và phải tìm ra khâu yếu nhất trong cải cách hành chính là gì để có giải pháp và hành động cụ thể để mang lại niềm tin cho người dân và doanh nghiệp.
Về bộ máy cồng kềnh hoạt động không hiệu quả, Thủ tướng yêu cầu cần phải cắt giảm ngay để nâng cao chất lượng phục vụ, giảm chi phí từ ngân sách nhà nước.